Ngày 3 tháng 6, chốt phòng chống dịch Covid-19 của đồn biên phòng Cầu Muốn, Đồng Tháp.
Phát hiện Nguyễn Văn Nu sinh năm 1997 điều khiển xe gắn máy không chấp hành yêu cầu phòng chống dịch.
Và còn có cười nói thô tục, chửi bới lực lượng chức năng.
Tổ công tác đã khống chế đối tượng Nu đưa về đồn biên phòng Cầu Muốn để làm rõ.
Lực lượng phối hợp với công an địa phương test nhanh, phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Nu dương tính với chất ma túy.
Đơn vị đã bàn giao hồ sơ đối tượng và phương tiện cho công an xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự điều tra xử lý theo quy định.
Theo công an địa phương cho biết, đối tượng Nguyễn Văn Nu trước đây đã từng sử dụng ma túy.